Sáng nay ngày 27 tháng 4, dưới sự chủ trì của Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục phiên họp thứ 44 với việc cho ý kiến vào kết quả giám sát.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Nội dung của cuộc họp sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn trong bản tin chiều nay.